Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại đã trở thành văn kiện quan trọng, chỉ đường dẫn lối cho dân tộc Việt Nam.
Trong di chúc, người đã căn dặn những việc cần phải làm và phải làm đối với Đảng ta.
Và đặc biệt, trong lời cuối của di chúc, người nhấn mạnh từ phục vụ để chỉ rõ nhiệm vụ của người làm cách mạng.
Là phải quên mình phục vụ Tổ quốc và nhân dân.
50 năm qua, làm theo di chúc của người, tinh thần phục vụ vẫn không ngừng được nhắc nhở.
Và cụ thể hóa trên nhiều mặt của đời sống chính trị và kinh tế.
Đặc biệt công tác phòng chống tham nhũng, làm trong sạch đội ngũ của Đảng do Tổng Bí thư, Chủ tịch nước phát động.
Đã cho thấy lý tưởng phục vụ là lý tưởng chân chính của người làm cách mạng.
Trung tướng Nguyễn Đức Soát, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nguyên Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ông là sĩ quan không quân thuộc Trung đoàn Không quân Tiêm kích 927.
Trong kháng chiến chống Mỹ.
Ông cũng là một trong 12 phi công bay trong đội hình máy bay tiễn Bác ngày 9 tháng 9 năm 1945.
Hiện nay tướng Soát đã về hưu, nhưng ông đã cùng nhiều tướng lĩnh và lãnh đạo cấp cao trong quân đội.
Vẫn tiếp tục sự nghiệp phục vụ nhân dân.
Ông hiện là Chủ tịch Trung ương Hội Khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam.
Đi đến từng vùng đất ô nhiễm bom mìn của đất nước để hỗ trợ gia phá và hỗ trợ sinh kế cho bà con.
Tư tưởng của ông và các đồng đội rất giản đơn.
Còn sức khỏe, còn phục vụ.
Nhân dân. Hội hỗ trợ khắc phục quả bom mìn, tức là nó có hai cái mảng khắc phục.
Khắc phục thứ nhất là rà phá, khắc phục thứ hai, hỗ trợ thứ hai là hỗ trợ những nạn nhân đã bị tai nạn bom mìn sau chiến tranh.
Và cũng nói thêm điểm nữa là chúng tôi hoạt động là không có phụ cấp, không có lợi ích gì.
Khi vận động được tiền nong hay là của cải vật chất của các tổ chức xã hội, của cá nhân.
Chúng tôi đều chuyển hết cho bà con.
Nó cũng làm cho mình cảm thấy nhẹ đi một phần.
Trước cái mất mát, cái đau xót, đau thương mà đồng bào nhân dân mình còn đang phải chịu.
Tôi nghĩ rằng là mình còn sức khỏe thì mình còn cống hiến, còn làm được.
Chúng tôi đã là những người lính đã từng trải qua chiến tranh trong chống Mỹ.
Rồi bảo vệ biên giới.
Chúng tôi thấy rằng rất hiểu những cái nỗi đau của đồng chí đồng đội cũng như của đồng bào.
Từ đó thì chúng tôi thấy rằng là phải làm cái gì đây để xoa dịu cái nỗi đau.
Tôi đã về hưu rồi.
Mặc dù còn tí sức lực nào thì chúng tôi cũng tình nguyện để tham gia làm cái công tác thiện nguyện giúp đỡ đồng bào.
Phục vụ nhân dân là tư tưởng lâu đời và là tư tưởng xuyên suốt trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Từ thời vua Hùng Vương, vua đã dạy dân cách trồng lúa và trải qua 4.000 năm lịch sử.
Việt Nam không thiếu các doanh nhân thể hiện tư tưởng phục vụ đó.
Và sự phục vụ đó cũng được chính Chủ tịch Hồ Chí Minh thể hiện trong cuộc đời của mình.
Cũng như dùng cả cuộc đời mình để phục vụ sự nghiệp của nhân dân. Đã có chức vị trong xã hội thì muốn.
Thống trị xã hội, muốn ăn trên ngồi thấp, từ xa xưa cũng vậy thôi. Cho nên Bác Hồ để chống tư tưởng đó ngay sau cách mạng tháng 8, lúc chính quyền nhân dân mới thành lập, chống hình ảnh ông quan cách mạng. Quan cách mạng là gì? Mang trên cách mạng nhưng muốn làm quan, muốn thống trị dân chứ không muốn phục vụ dân. Thì nói như vậy để chúng ta thấy rằng là cái tấm lòng của Bác là vậy, luôn hướng về những người quần chúng nhân dân lao động gian khổ.
Công cuộc phòng chống tham nhũng do Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát động thời gian qua.
Ngày càng quyết liệt cho thấy những cụ thể hóa trong tư tưởng Hồ Chí Minh.
Và trong cuộc gặp mặt 400 đại biểu đảng viên trẻ mới đây.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước lại một lần nữa nhắc nhở về lý tưởng phục vụ đó.
Hy vọng mong các đồng chí ngồi đây.
Nhiều đồng chí vào Ban Chấp hành Trung ương mà quy luật phải như thế.
Nhưng không phải vì vào Trung ương để cho nó oai, hay là vào Trung ương để kiếm chác cái gì.
Mà vào Trung ương để hy sinh, để cống hiến, để phấn đấu, để trưởng thành hơn nữa, làm cho Đảng ta mạnh lên.
Chọn đời người vì nước vì dân, hết lòng phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Di trúc của người, lời căn dặn của người mãi mãi là kim chỉ nam trong sự nghiệp cách mạng vĩ đại.
Đấu tranh vì sự tiến bộ và phát triển.
Xã hội của Đảng ta, dân tộc ta.